Võ cổ truyền Việt Nam đã vươn xa khỏi ranh giới gia đình, dòng họ, môn phái để vươn tới tầm châu lục và thế giới.
Học võ cổ truyền hiện tại đã được xã hội hóa và mang tính cộng đồng cao, có vai trò và giá trị to lớn đối với thể thao nước nhà.
Tham gia các cuộc thi vươn tầm châu lục chính là cách để quảng bá những giá trị cả về truyền thống lẫn chuyên môn.
Từ đó thúc đẩy sự quan tâm, bảo tồn và phát huy võ cổ truyền Việt Nam.
học võ cổ truyền hiện tại đã được xã hội hóa và mang tính cộng đồng cao có vai trò và giá trị to lớn đối với thể thao nước nhà
học võ cổ truyền hiện tại đã được xã hội hóa và mang tính cộng đồng cao có vai trò và giá trị to lớn đối với thể thao nước nhà
Động viên võ thuật dồi dào cho thể thao Việt Nam tham gia thi đấu tại các giải quốc tế. Chúng ta là cùng tôn vinh và đưa cái võ cổ truyền của chúng ta đến với nhiều người dân hơn nữa. Đặc biệt là chúng tôi cũng đã có những cái sự giới thiệu cái võ cổ truyền Việt Nam của chúng ta trong cái giải đấu lần này với cả các bạn ở các nước trên thế giới, mà kết hợp với cái hệ thống của trung tâm hiện nay đang hoạt động ở tại châu Âu. Chúng tôi đã được đánh giá rất là cao, cũng như là rất là nhiều liên đoàn ở tại châu Âu gửi thư chúc mừng cũng như là tôn vinh cái hoạt động của trung tâm đào tạo võ thuật tài năng trẻ.
Đối với các đoàn tham dự giải, đây còn là cơ hội hội nhập, giới thiệu nền võ học cổ truyền Việt Nam giàu bản sắc đến với các môn sinh trong nước và quốc tế.
Thúc đẩy sự phát triển và lan tỏa tới khắp các vùng miền đất nước, đồng thời khôi phục và gìn giữ được giá trị của những bài võ cổ, những loại hình chiến đấu vốn bị mai một, đồng thời nhắc nhở, giáo dục những người yêu võ luôn hướng về nguồn cội, tôn sư trọng đạo giữa tình người, tình thầy trò.
Đây là một cái giải rất là mở, thế cho nên là ở khắp mọi miền đất nước, thậm chí là như cái giải này còn có rất nhiều đoàn người dân tộc, và khi người ta về đây người ta thi thố những bài võ cổ truyền của dân tộc người ta.
Đấy là những nét rất là hay, những cái văn hóa rất là hay và cũng là những cái mà chúng tôi nhắm đến, tức là bảo tồn những cái nét gì đó là tinh hoa của võ Việt cổ từ trước đến nay.
Nền võ thuật Việt Nam nó là một cái phần hồn của dân tộc Việt Nam. Bản thân tôi cũng là người tập luyện võ thuật nước ngoài và cũng thỉnh thoảng trình diễn để cho người nước ngoài người ta thưởng thức và quảng bá cái hình ảnh.
Của Việt Nam. Võ.
Cổ truyền Việt Nam gắn liền với công cuộc dựng nước và giữ nước oai hùng của dân tộc, tạo nên cốt cách văn hóa và những giá trị đạo lý của con người Việt Nam. Do vậy, với những người làm công tác quản lý hay những ai tham gia tập luyện võ thuật đều cần gìn giữ, góp phần quảng bá, xây dựng hình ảnh đất nước, văn hóa và con người Việt Nam để bạn bè thế giới thêm hiểu về một dân tộc yêu chuộng hòa bình, chính nghĩa nhưng cũng vô cùng kiên cường, bất khuất trước mọi kẻ thù xâm lược.